Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã đến thăm tặng quà các thương bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với cách mạng đang được chăm sóc nuôi dưỡng.
Tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Duy Tiên, Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Kim Bảng.
Và Trung tâm nuôi dưỡng thương bệnh binh nặng và người có công tỉnh Hà Nam.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã ân cần thăm hỏi đời sống, sức khỏe các thương bệnh binh đang được điều trị nuôi dưỡng tại trung tâm, trò chuyện động viên với đội ngũ cán bộ nhân viên.
Đồng chí trân trọng cảm ơn những công lao hy sinh cao cả của thương bệnh binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công với sự nghiệp cách mạng của Đảng và dân tộc.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã tặng quà và chúc các thương binh.
Thân nhân liệt sĩ và người có công giữ gìn sức khỏe, tiếp tục chiến thắng bệnh tật.
Và là tấm gương cho thế hệ trẻ nói theo.